Bệnh viện Nhi Trung ương đã thành công ca ghép thận hồi sinh cuộc đời cho bé gái 9 tuổi bị suy thận mạn giai đoạn cuối.
Bệnh nhi là bé gái N.A, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù đã 9 tuổi nhưng bé NA chỉ nặng 22 kg, cao 1m24, thấp bé hơn nhiều so với các bạn cùng trang lứa.
Cách đây một năm, bé NA được chẩn đoán mắc bệnh suy thận giai đoạn cuối kèm theo tăng huyết áp.
Suy tim phải điều trị lọc máu chu kỳ 3 lần một tuần tại khoa thận và lọc máu Bệnh viện Nhi Trung ương và chờ đợi thận hiến phù hợp.
Theo bác sĩ Trương Thùy Linh, khoa thận và lọc máu, Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bé NA phải mất gần một năm mới đủ điều kiện sức khỏe, các chỉ số ổn định.
Chức năng tim mạch, nội tiết trong giới hạn cho phép để có thể ghép thận.
Bác sĩ Trương Thủy Linh cho biết thêm, cách đây 3 tháng, bệnh nhi nhiễm sán.
Vì thế chúng tôi đã phải phối hợp với các bác sĩ trung tâm bệnh nhiệt đới đưa ra phác đồ điều trị tốt nhất.
Nhằm đảm bảo an toàn cho trẻ sau khi ghép dùng thuốc ức chế miễn dịch.
Đặc biệt, trước khi ghép, bệnh nhi được Trung tâm Nội tiết, Chuyển hóa, Di truyền và Liệu pháp phân tử.
Phân tích kết quả xét nghiệm gen kết hợp đối chiếu với kết quả lâm sàng.
Nhằm loại trừ các nguyên nhân suy thận do đột biến gen.
Giúp quyết định ghép thận của các bác sĩ được thực hiện chính xác hơn và có tiên lượng tốt hơn.
Bên cạnh đó, mọi yếu tố từ chiều cao, cân nặng, các chỉ số xét nghiệm máu.
Tiêm phòng ngừa bệnh truyền nhiễm, các xét nghiệm sàng lọc người cho thận.
Hồ sơ pháp lý cũng được chuẩn bị đầy đủ trước khi ghép.
Trước ca ghép thận, bệnh nhi NA được hội chẩn bệnh viện dưới sự chủ trì của tiến sĩ bác sĩ Cao Việt Tùng.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương và sự phối hợp nhịp nhàng của tất cả các chuyên khoa trong bệnh viện.
Như là ngoại tiết niệu, tim mạch, thận và lọc máu, gây mê hồi sức, hồi sức ngoại, nội tiết, chuyển hóa, di truyền.
Chẩn đoán hình ảnh, ngân hàng máu, sinh thiết, huyết học để đảm bảo các quy trình trước, trong và sau ghép được kiểm soát chặt chẽ nhất.
Sáng ngày 11 tháng 3, hai cuộc mổ lấy thận và ghép thận được tiến hành song song, đảm bảo thận lấy ra phải được ghép kịp thời.
Trải qua 5 giờ thực hiện, với mọi quy trình tỉ mỉ và chính xác, ca phẫu thuật ghép thận đã thành công.
Thận phải ngay sau khi được ghép hồng hào, tưới máu tốt và bắt đầu có nước tiểu.
Thạc sĩ bác sĩ Lê Anh Dũng, trưởng khoa ngoại tiết niệu Bệnh viện Nhi Trung ương, người trực tiếp tham gia kíp ghép thận cho bệnh nhi chia sẻ.
Khó khăn nhất khi ghép thận cho bệnh nhi NA là tĩnh mạch của người cho chia sớm, nên khi nối tĩnh mạch thận của người cho vào người nhận sẽ bị quá dài.
Vì vậy, chúng tôi phải cắt bớt và tạo hình hai nhánh của tĩnh mạch thận trước khi nối lại và ghép cho trẻ.
Sau 7 ngày ghép thận, tình trạng bệnh nhi ổn định, tiểu tốt, các chỉ số sinh hóa về chức năng thận, nội tiết trở về giới hạn bình thường, huyết áp được kiểm soát.
Các vấn đề về tim mạch cũng sẽ cải thiện dần khi sức khỏe của trẻ tiến triển.
Hiện bệnh nhi NA đã được ra viện trong niềm hạnh phúc, phấn khởi của gia đình và các y bác sĩ.
Tính từ năm 2004 trở lại đây, ca ghép thận của bé NA là ca ghép thận thành công thứ 62 của Bệnh viện Nhi Trung ương.
Ghép thận không phải là cắt bỏ thận bệnh rồi ghép lại một quả thận mới vào đúng vị trí cũ.
Thực chất ghép thận là việc lấy một quả thận của người khỏe mạnh hoặc một quả thận còn tốt của người đã bị chết não để ghép vào bụng.
Thực chất là ngoài ổ bụng vì thận ghép ở ngoài màng bụng.
Vị trí thuận lợi nhất để đặt thận mới thường là vùng hố chậu bên phải, cũng có thể là bên trái.
Động mạch và tĩnh mạch thận ghép sẽ được nối với động mạch và tĩnh mạch chậu cùng bên.
Niệu quản thận ghép sẽ được khâu nối vào bàng quang.
Người ta chỉ cắt bỏ một hoặc hai thận bệnh lý trong một số trường hợp đặc biệt.
Thận đa nang quá to, thận bệnh bị viêm mãn tính nặng, hẹp động mạch thận nặng.
Một người có thể được ghép thận nhiều lần nếu thận bị hỏng.
Nguồn thận để ghép có thể từ người sống cho thận hoặc từ người đã bị chết não.
Người chết não có lấy được thận để ghép hay không do những hội đồng chuyên môn của bệnh viện sẽ quyết định.
Từ năm 2007, ở nước ta đã có luật cho ghép thận lấy tạng từ người chết não để ghép cho người bệnh.
Nguồn thận ghép từ hiến thận khỏe mạnh có thể cùng huyết thống, bố, mẹ đẻ, anh chị em ruột.
Quan hệ huyết thống xa hơn, anh em nội tộc hoặc không huyết thống, hoàn toàn không có quan hệ họ hàng.
Hiện nay, ở nước ta hầu hết bệnh nhân được ghép thận từ người cho cùng huyết thống.
Trên thực tế, những trường hợp không cùng huyết thống phải chứng minh được sự tự nguyện hiến thận.
Vì mục đích nhân đạo chữa bệnh chứ không được mua bán, bởi luật pháp cấm mua bán tạng.
Vì vậy, nguồn thận ghép này được ghép hiện nay còn rất hiếm.
Đối với người hiến thận, nếu được tư vấn kỹ, khám xét và làm các xét nghiệm đầy đủ, chính xác.
Thì việc ghép thận để ghép cho người khác là đảm bảo an toàn.
Không ảnh hưởng gì đến chất lượng cuộc sống và tuổi thọ của người hiến, kể cả khi hiến một phần gan.
Do đó, người muốn hiến thận phải được tư vấn, hiến thận tại các bệnh viện có chuyên khoa thận và ghép thận.
Và phải được xác định là người hoàn toàn khỏe mạnh, Bộ Y tế quy định nên dưới 60 tuổi.